Công dân 40 nước được thí điểm cấp thị thực điện tử từ ngày 1 tháng 2 năm 2017 là thông tin Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an vừa cho biết trong cuộc họp báo về thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Theo Nghị định 07 của Chính phủ ngày 25 tháng 1 năm 2017, quy định trình tự, thủ tục thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam mới được thông qua.

Tải ảnh và trang thân nhân hộ chiếu. Sau đó, người đề nghị sẽ nhận mã hồ sơ điện tử và nộp phí cấp thị thực vào tài khoản quy định. Phí cấp thị thực điện tử mỗi lần là 25 đô la Mỹ.
Trong thời hạn 3 ngày làm việc, kể từ ngày nhận đủ thông tin đề nghị cấp thị thực điện tử và phí cấp thị thực, Cục Quản lý xuất nhập cảnh sẽ xem xét, giải quyết và trả lời người đề nghị cấp thị thực điện tử.
Hệ thống cấp thị thực điện tử sẽ chính thức hoạt động từ ngày 1 tháng 2 năm 2020.
Thị thực điện tử có giá trị một lần và thời hạn không quá ba.
Ngày, cấp cho người nước ngoài vào Việt Nam với các mục đích phù hợp pháp luật Việt Nam. Hiện tại, việc cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài mới được thí điểm ở 40 quốc gia.